Kính chào quý vị và các bạn.
Theo dự báo của Hội đồng Bạch Kim Thế giới, bạch kim sẽ thiếu hụt trầm trọng.
Công ty chứng khoán VN Direct nhận định tiền đồng có thể mạnh lên trong năm 2022.
Và thông tin về cách tính lãi suất khi tính tiền đền bù do chậm trả lương cho người lao động.
Theo quy định mới là những thông tin chính được chuyển tới quý vị trong thời lượng 5 phút của chương trình.
Nhịp sống kinh tế hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Hội đồng Bạch Kim Thế giới dự báo thiếu hụt bạch kim trên toàn cầu năm nay sẽ cao gấp 4 lần.
So với số liệu đưa ra trước đây do nguồn cung thấp hơn nhiều so với tính toán.
Trong khi nhu cầu hồi phục dự kiến nhanh hơn sau đại dịch COVID-19.
Theo WPIC, thị trường bạch kim toàn cầu mỗi năm tương đương khoảng 8 triệu ao.
Nhưng nguồn cung năm nay sẽ thấp hơn khoảng 1,2 triệu ao sau khi nhiều mỏ sản xuất ngừng.
Hoặc gián đoạn hoạt động do COVID-19. Nguồn cung dự báo sẽ hồi phục lên 7,9 triệu ao vào năm 2021.
Tuy nhiên, dự báo năm 2021, nhu cầu tiêu thụ bạch kim sẽ tiếp tục mạnh lên.
Khiến cho nguồn cung thiếu hụt thêm 224.000 ao.
Báo cáo cập nhật kinh tế vĩ mô từ công ty chứng khoán VN Direct nhận định.
Tiền đồng có thể mạnh lên trong năm 2021.
Trong báo cáo này, VN Direct duy trì quan điểm đồng đô la Mỹ yếu trong năm 2021.
Do Fed tiếp tục nới lỏng chính sách tiền tệ để hỗ trợ phục hồi kinh tế.
Bên cạnh đó, việc đồng nhân dân tệ mạnh lên trong những tháng gần đây.
Có thể giúp thu hẹp thâm hụt thương mại giữa Việt Nam và Trung Quốc, qua đó hỗ trợ tỷ giá.
Trong bối cảnh các yếu tố thúc đẩy tiền đồng mạnh hơn đang nổi lên.
VN Direct dự báo tỷ lệ đô la Mỹ và Việt Nam đồng sẽ biến động.
Trong biên độ hẹp cộng trừ 0,5% trong năm hai nghìn.
Cũng theo báo cáo cập nhật kinh tế vĩ mô, công ty chứng khoán VN Direct nhận định.
Tỷ giá đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ sẽ ổn định từ nay đến cuối năm 2020.
Cụ thể, đến ngày 30 tháng 10, tỷ giá trung tâm giữa Việt Nam đồng và đô la Mỹ.
Mới chỉ tăng nhẹ 0,2% so với thời điểm đầu năm lên mức hai mươi ba.

Theo VN Direct, tỷ giá được hỗ trợ mạnh bởi thặng dư thương mại và dự trữ ngoại hối.
Liên tục gia tăng trong thời gian qua, do đó VN Direct dự báo tỷ giá sẽ duy trì.
Xu hướng ổn định từ nay cho đến cuối năm hai nghìn.
Trường hợp vì lý do bất khả kháng mà người sử dụng lao động không thể trả lương đúng hạn.
Thì không được chậm quá 30 ngày và phải tính thêm lãi suất khi tính tiền đền bù cho người lao động.
Bộ luật Lao động 2019 có quy định mới về cách tính lãi suất khoản tiền đền bù này.
So với quy định cũ.
Trường hợp lý do bất khả kháng mà người sử dụng lao động đã tìm mọi biện pháp khắc phục.
Nhưng không thể trả lương đúng hạn thì không được chậm quá 30 ngày.
Nếu trả lương chậm từ 15 ngày trở lên thì người sử dụng lao động phải đền bù cho người lao động.
Một khoản tiền ít nhất bằng số lãi của số tiền trả chậm tính theo lãi suất huy động tiền gửi.
Có kỳ hạn một tháng do ngân hàng nơi người sử dụng lao động mở tài khoản trả lương.
Cho người lao động công bố tại thời điểm trả lương.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến hết tháng 10, tổng số tiền nợ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là gần 20.000 tỷ đồng.
Số nợ này chiếm 5,5% số phải thu.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu các địa phương tăng cường thanh tra, xử phạt doanh nghiệp nợ.
Từ 3 tháng trở lên, đơn vị chưa đóng hoặc đóng thiếu, công khai, doanh nghiệp nợ đọng.
Bảo hiểm xã hội và kiên quyết chuyển hồ sơ sang cơ quan công an để xử lý đối với các doanh nghiệp.
Cố tình vi phạm nhằm bảo vệ quyền lợi của hàng vạn lao động.
Để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp chế xuất, tạo thuận lợi thu hút vốn FDI mới.
Bộ Tài chính đề xuất bổ sung quy định về điều kiện kiểm tra, giám sát hải quan.
Và áp dụng chính sách thuế đối với khu phi thuế quan là doanh nghiệp chế xuất.
Sáu nội dung mới được đề xuất như điều kiện kiểm tra, giám sát hải quan đối với khu phi thuế quan là doanh nghiệp chế xuất.
Thủ tục kiểm tra, xác nhận khả năng đáp ứng điều kiện kiểm tra, giám sát hải quan đối với doanh nghiệp chế xuất.
Doanh nghiệp được hưởng chính sách thuế đối với khu phi thuế quan kể từ thời điểm được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Hoặc được xác nhận bằng văn bản của cơ quan đăng ký đầu tư.
Nếu trong giấy chứng nhận đăng ký đầu tư hoặc văn bản xác nhận của cơ quan đăng ký đầu tư quy định là doanh nghiệp chế xuất.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.